Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức hội nghị góp ý và dự thảo báo cáo chính trị Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam lần thứ 9 và dự thảo điều lệ sửa đổi.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tới dự và chủ trì hội nghị.
Các đại biểu thống nhất với chủ đề của Đại hội đại biểu toàn quốc Mặt trận Tổ quốc Việt Nam là đoàn kết, dân chủ, đổi mới và phát triển.
Báo cáo chính trị tại đại hội sẽ bao gồm hai phần, với các nội dung đề cập đến kết quả của chương trình hành động của Đại hội 8 Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và đề ra nội dung chương trình hành động của Đại hội 9 Mặt trận Tổ quốc Việt Nam nhiệm kỳ
Các chuyên gia đề nghị trong báo cáo cần đề cao vai trò chức năng của mặt trận, đổi mới phương thức hoạt động, đề cao tính phản biện và giám sát của mặt trận.
Thể hiện tinh thần đổi mới mạnh mẽ nội dung và phương thức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thực hiện tốt chức năng đại diện bảo vệ quyền và lợi ích hợp pháp chính đáng của nhân dân, phát huy dân chủ, phòng chống tham nhũng lãng phí, tham gia xây dựng Đảng, chính quyền trong sạch, vững mạnh.